Combistress, loại thuốc vốn được dùng trong y học, nay lại được dùng để giúp thịt lợn đỏ hơn, tươi hơn.
Thế nhưng, nếu tồn dư trên thịt lợn, loại thuốc này lại gây ra không ít tác hại cho người sử dụng.
Vì sao lợn bị tiêm thuốc an thần trước khi giết mổ?
Tác hại của chúng với sức khỏe con người như thế nào?
Làm thế nào để nhận biết được đâu là thịt lợn an toàn?
Câu trả lời sẽ có trong phóng sự ngày hôm nay.

Nên khi sự việc bị phát giác, gần 4.000 con lợn sẽ phải bị tiêu hủy.
Thì nguồn cung cấp thịt lợn ở thành phố lớn nhất cả nước cũng đang lâm vào tình trạng thiếu hụt.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, một miếng thịt lợn đang được bày bán trên thị trường.
Lại không chỉ chứa thuốc an thần mà còn có thể tồn dư nhiều hóa chất nguy hại khác.
Vậy cụ thể những hóa chất có hại có trong thịt lợn là gì?
Và làm cách nào để ít nhất là bằng cảm quan, người tiêu dùng có thể nhận biết đâu là một miếng thịt lợn an toàn?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những hình ảnh sau đây. Lò mổ Xuyên Á, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, gần 4.000 con lợn đang nằm la liệt. Tại hiện trường là bơm kim tiêm và thuốc an thần. Đây không chỉ là hành vi gian lận thương mại, vi phạm pháp luật nghiêm trọng mà còn gây hậu quả đến sức khỏe người tiêu dùng. Vụ việc này.
Đang khiến nhiều người dân hoang mang, lo lắng. Tôi lo lắm, sợ là phải thì là nó sinh bệnh tật thì gay lắm. Tôi chẳng biết làm nào cả, nhưng tôi cũng trong cái ấy thì tôi cũng biết được, tôi cứ nhìn miếng thịt nó tươi tốt là tôi mua. Đến nay, không ai biết đã có bao nhiêu người tiêu thụ phải số lợn trên.
Đây không phải là lần đầu tiên những vụ việc mất an toàn thực phẩm được phát hiện.
Không chỉ người mua mà ngay cả người bán cũng không thể phân biệt được.
Thịt nào sạch, thịt nào bẩn khi đi chọn lợn tại lò mổ. Cũng chỉ mong là nhà chức trách quản lý thật chặt. Ví dụ như cái phần mà ví dụ từ lúc mà lái lợn chọn từ nhà dân, từ đến tập kết đến lái lợn cho đến chủ lò. Cái đấy thì mình không thể biết được. Cái đấy thì chủ lò mới là người tiêm thôi, còn người dân đến mua mình như là người đi.
Các chuyên gia về sức khỏe tâm thần cho biết.
Họ thấy lo lắng về tình trạng sử dụng thuốc an thần cho lợn vì đây là chất cấm sử dụng trong chăn nuôi.
Việc sử dụng thuốc an thần trong chăn nuôi có tác dụng hạn chế vận động của đàn lợn.
Để tăng trưởng trọng lượng trước khi giết mổ.
Nhà chăn nuôi thì thường người ta lấy những cái tác dụng phụ của các cái thuốc an thần.
Để người ta cho sử dụng cho cái con lợn chăn nuôi.
Nó ức chế gây ngủ và giảm hoạt động thì tăng cái độ béo.
Và đặc biệt là cái độ giữ nước ở trong cơ thể của con lợn và tăng cân nhanh.
Đây là một những cái người ta gọi là vi phạm về đạo.
Các bác sĩ cũng khẳng định hoạt chất trong thuốc an thần.
Có thời gian bài tiết kéo dài từ 3 đến 7 ngày.
Vì vậy, nếu người tiêu dùng sử dụng thịt lợn còn tồn dư thuốc này.
Sẽ chịu nhiều tác dụng phụ gây ức chế thần kinh.
Nếu sử dụng kéo dài sẽ vô cùng nguy hiểm.
Nếu mà sử dụng thì sẽ gây cho người sử dụng có một số loại thuốc là mệt mỏi.
Choáng váng và trí nhớ giảm.
Nếu như sử dụng quá nhiều cái loại thực phẩm đó một thời gian dài.
Hai nữa là nó gây ra một cái trạng thái bức bối, bồn chồn của những người sử dụng.
Như là mạch nhanh hơn, rồi đánh trống ngực, lo âu nhiều hơn.
Được biết, Combistress là thuốc có chứa acepromazine và atropine.
Được sử dụng trong lĩnh vực y tế.
Được sử dụng làm thuốc tiền mê trong các ca phẫu thuật.
Với tác dụng ức chế hệ thần kinh trung ương, chống ói mửa, giúp chấn tĩnh và giảm lo lắng.
Đây là một cái thuốc có tác dụng an thần và nó không nằm trong danh mục cấm.
Tức là nó được phép sử dụng cho heo.
Để mà trong những cái trường hợp cần thiết phải tiến hành những cái thủ thuật.
Hoặc là tôi nói trường hợp thí dụ như là heo mẹ, heo nái chẳng hạn.
Đẻ con mà nếu nó bị kích thích, nó vùng vẫy quá mức thì nó có thể đạp chết con.
Thì như vậy là cũng là có.
Cái tác dụng an thần cho heo.
Tuy nhiên, nó có những cái tác dụng trên người, tác dụng có hại.
Và do đó nó đã được cấm tuyệt đối trong cái việc là chỉ định là gây mê hay là an thần cho heo trước khi giết mổ.
Cái này là cấm tuyệt đối.
Tuy nhiên, nếu được tiêm thuốc Combistress trước khi giết mổ.
Sẽ làm cho thịt lợn có màu sắc bắt mắt, đỏ tươi hơn bình thường.
Đây cũng là hình thức sản phẩm thịt được người tiêu dùng ưa chuộng.
Theo như những kiến thức.
Tôi được biết cái acepromazine này thì nó có thể là tồn trữ đến khoảng 2 tuần.
Và có một cái thực tế là nếu như chúng ta giữ số heo này lại đến 2 tuần.
Thì sẽ không bảo đảm được về cái điều kiện vệ sinh của heo.
Tức là khi heo nhốt chung như vậy thì cái nguy cơ về những bệnh truyền nhiễm, lây nhiễm.
Bệnh lở mồm long móng là rất lớn.
Và như vậy thì thực phẩm này cũng không thể bảo đảm an toàn được.
Cho nên chỉ còn một con đường duy nhất là tiêu hủy.
Lo ngại hơn là việc xét nghiệm nước tiểu của lợn để phát hiện tồn dư thuốc an thần hay không.
Lại rất khó cho kết quả chính xác.
Điều đó có nghĩa là mặc dù kết quả xét nghiệm cho thấy lợn âm tính với thuốc an thần.
Nhưng lại không đồng nghĩa với việc thịt lợn không tồn dư chất độc hại trên.
Trong khi đó, nếu ăn phải loại thịt trên, người tiêu dùng sẽ bị rối loạn tiêu hóa.
Ảnh hưởng đến tim mạch, huyết áp, nhức đầu chóng mặt, tăng cân, trầm cảm, giảm khả năng điều hòa thân nhiệt.
Nếu ăn phải liều lượng cao, người dùng có nguy cơ bị mục xương, ung thư tủy.
Đặc biệt nguy hiểm với phụ nữ đang mang thai hay nuôi con bằng sữa mẹ.
Không những thế, nếu ăn phải lợn tiêm thuốc an thần còn tồn dư chất acepromazine sẽ rất nguy hiểm.
Bởi hoạt chất này tác động đến hệ thần kinh trung ương, làm ức chế hệ thần kinh trung ương của con người.
Trong các bệnh viện, nếu muốn dùng các loại thuốc này để gây mê cho người, bắt buộc phải có chỉ định của bác sĩ.
Còn trong lĩnh vực thú y.
Thuốc chứa hoạt chất acepromazine.
Chưa có quy định cụ thể và được bán bình thường ở các cửa hàng thuốc thú y.
Song theo quy định về thời gian thì phải ngưng dùng thuốc trong vòng từ 5 đến 7 ngày.
Trước khi thịt con vật thì mới đảm bảo an toàn cho người tiêu dùng.
Thật ra cái thuốc mà tiêm cho lợn ấy là cái thuốc Combi Stress.
Nó bao gồm cả atropin là thuốc giãn cơ nói chung, giảm đau.
cái thuốc này là một cái thuốc mà
Này là một cái thuốc mà.
Nó sẽ ảnh hưởng trên ba cái cơ quan của cơ thể.
Đầu tiên nó ảnh hưởng hệ thần kinh.
Ảnh hưởng hệ thần kinh thì chắc chắn là nó làm ức chế cái hệ thần kinh.
Ức chế hệ thần kinh thì nó đẻ ra một loạt các vấn đề của các cái hệ thần kinh.
Ví dụ anh có thể ngủ nhiều hơn.
Anh ngủ gà ngủ gật.
Rồi là anh không tỉnh táo trong các cái làm việc của anh, vân vân.
Nó ở khía cạnh gọi là ức chế của hệ thần kinh.
Thứ hai là nó tác động ở trên cái hệ tuần hoàn và hô.
Hô hấp chủ yếu là bệnh hệ tuần hoàn.
Nó để gây huyết áp biến động hơn.
Nó có thể làm các cái bệnh về tim mạch.
Đúng không? Tim đập nhanh hơn, vân vân.
Thì những cái chuyện đó là trên hệ tim mạch.
Và cái thứ ba là nó có ảnh hưởng trên cái hệ cơ.
Nó làm rung cơ hay là thật là run tay hay cái gì đấy.
Thì nó có các cái ba cái ấy là ba cái ảnh hưởng của các cái loại thuốc an thần nói chung.
Và đặc biệt cái thuốc mà chúng ta.
Gọi là combi stress này thì là nó ảnh hưởng như vậy.
Thì đấy là ba cái ảnh hưởng lớn nhất.
Và hai cái đối tượng bị ảnh hưởng nhiều là đối tượng trẻ em và đối tượng người lớn.
Thì nó sẽ bị ảnh hưởng, bị nhạy cảm hơn.
Cho nên ảnh hưởng vì sức khỏe yếu hơn.
Tuy nhiên trên thực tế, không chỉ có thuốc an thần.
Một miếng thịt bày bán trên thị trường còn có thể tồn dư các chất sau.
Trước hết là chất kích thích tăng trưởng.
Chất này được sử dụng như một phụ gia trong thức ăn chăn nuôi.
Giúp động vật tăng trưởng nhanh hơn.
Tuy nhiên, trước những ảnh hưởng của nó với sức khỏe.
Nhiều nước trên thế giới đã cấm sử dụng.
Chất thứ hai có thể tồn dư trong thịt lợn là chất tạo nạc.
Salbutamol. Salbutamol vốn là chất được sử dụng trong y học.
Làm thuốc chữa hen phế quản.
Nhưng nếu được sử dụng trong chăn nuôi.
Thì chất này có thể làm tăng trọng lượng của vật nuôi lên đến 30.
Đồng thời làm cho thịt động vật có tỷ lệ nạc nhiều hơn.
Và cuối cùng.
Một miếng thịt lợn bày bán trên thị trường còn có thể tồn dư kháng sinh.
Trong vòng 5 năm qua.
Gần 30% mẫu thịt động vật.
Chủ yếu là thịt lợn.
Bị phát hiện tồn dư kháng sinh vượt ngưỡng an toàn.
Và đây là hệ quả tất yếu của việc lạm dụng kháng sinh liều cao.
Để chữa bệnh cho lợn trong suốt quá trình chăn nuôi.
Tất cả những chất này nếu tồn dư trên thịt lợn.
Sẽ gây ra nhiều ảnh hưởng cho sức khỏe.
Gây ra các triệu chứng rối loạn nhịp tim.
Tim đập nhanh, tăng huyết áp, co thắt phế quản.
Phù nề, run cơ, liệt cơ, choáng váng. Chất tạo nạc thì ta biết rồi là salbutamol đúng không? Là có trong đó có cái loại ấy. Cái đó là một cái thuốc để mà giãn phế quản ở trong điều trị bệnh hen. Đấy, và nó lại có tác dụng phụ là tạo nạc. Trong.
Con lợn ấy thì nó có một cái tỷ lệ, đúng không ạ? Thế bây giờ ta dùng salbutamol, đúng không? Nhiều quá thì khi anh ăn vào người thì con người coi như là được giãn cái phế quản ấy ra.
Giãn phế quản tức là gì? Giãn cả các mạch máu.
Chứ không phải giãn phế quản không đâu. Đúng không?
Thế thì làm cho huyết áp có thể có vấn đề, vân vân.
Có còn nhiều ảnh hưởng khác.
Kháng sinh thì ta biết là bây giờ là vấn đề của kháng kháng sinh.
Bây giờ con người ta dùng kháng sinh là vô tội vạ rồi đã đành.
Nhưng bây giờ trên công việc có nữa, tức là anh tự đưa kháng sinh vào người nữa.
Thì phải nói là đấy là những cái mà tôi thấy là.
Nghĩa là nó ảnh hưởng là.
Không phải là chết ngay.
Nhưng mà nó ảnh hưởng rất lâu dài đến con người.
Và làm sức khỏe con người giảm sút dần dần.
Theo các chuyên gia, để đảm bảo sức khỏe.
Người tiêu dùng nên thận trọng khi mua và sử dụng thịt lợn.
Tuy bằng mắt thường không thể xác định được.
Thịt lợn có bị tiêm thuốc an thần hay không.
Nhưng theo các chuyên gia, có thể nhận biết bằng một số kinh nghiệm sau.
Thường ấy thì gọi là cảm quan ấy thì là gồm có thứ nhất là nhìn.
Nhìn thì ta nói màu sắc là một cái nhìn.
Phân biệt cái phần nạc, phần mỡ là chúng ta có thể nhìn được.
Hai là ngửi thì thường không ai đưa miếng thịt lên ngửi.
Và cũng có khi không thấy cái mùi gì.
Nhưng mà có một cái là xúc giác.
Tức là cái độ đàn hồi của thịt.
Tức là một cái thịt mà tươi này.
Thịt mà không có các cái tạp chất nhiều ấy.
Thì khi ta ấn cái ngón tay của ta vào thì cái đàn hồi của nó khá nhanh.
Mà cái đó là cái cảm giác tôi phải nói rằng là.
Phải tập nhiều, phải đi thử nhiều mới biết được.
Chứ là không thể mô tả được cái cảm giác.
Nhưng mà cái cảm giác về đàn hồi của miếng thịt.
Cũng là một cái chúng ta cần biết.
Cái thứ ba là cái kỹ thuật tôi nói là khi mà ta nấu luộc ấy.
Thì nó sẽ ra rất nhiều cái.
Nếu mà cái thịt mà chúng ta luộc mà ở trong cái nước lạnh ấy, đúng không?
Nó thôi được tất cả các chất dinh dưỡng cũng như là các cái chất.
Một số chất dinh dưỡng và các chất độc thôi ra ngoài.
Từ cái gian bào.
Từ gian bào tức là.
Cái chỗ nối của các cái tế bào với nhau.
Để các chất dinh dưỡng có thể vào được.
Thế thì nó sẽ thôi ra ngoài.
Và nếu ta luộc thịt ta thấy cái nước quá nhiều bọt.
Ta thấy cái nước quá đen.
Thì đừng mua thịt ở quán ấy nữa.
Ngoài ra, khi chọn mua thịt lợn.
Người tiêu dùng cần quan sát màu sắc thịt.
Nếu thịt đỏ tươi bất thường, cần cẩn trọng.
Khi bắt gặp các loại thịt mềm, ướt.
Các thớ thịt căng mọng nước.
Hay thịt bị dỉ nước.
Là có khả năng lợn bị bơm nước trước khi giết mổ.
Nếu thịt tươi ngon.
Đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm.
Sẽ có độ săn chắc.
Sờ vào thớ thịt cho cảm giác đàn hồi.
Thịt khô và dính vào tay.
Miếng thịt không bị nhão.
Chế biến xong ăn rất thơm ngon.
Chứ không ra nhiều nước khi chế biến.
Theo khoản 10 điều 20.
Nghị định 90 NDCP của chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực thú y quy định.
Phạt tiền từ 30 đến.
35 triệu đồng đối với hành vi.
Vận chuyển, lưu giữ, giết mổ động vật.
Để làm thực phẩm mà động vật đó.
Bị sử dụng thuốc an thần.
Không theo hướng dẫn của nhà sản xuất.
Hoặc cơ quan quản lý chuyên ngành thú y.
Có thẩm quyền.
Bên cạnh đó, cơ sở vi phạm còn bị.
Xử phạt bổ sung với hình thức.
Đình chỉ hoạt động từ 3 đến 6 tháng.
Được biết, Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Đã đề nghị tiêu hủy toàn bộ số lợn.
Đã bị tiêm thuốc an thần mới được phát hiện.
Tại lò mổ Xuyên Á.
Tuy nhiên, thiết nghĩ đây chỉ là giải pháp.
Phần ngọn của cơ quan quản lý.
Bởi nếu không có sự thay đổi thì không ai.
Dám chắc rằng những con lợn được giết mổ.
Ở những lò mổ khác ở tp hcm.
Hay trên cả nước trong thời gian tới.
Không bị tiêm thuốc an thần trước khi đến tay người tiêu dùng.
Thời lượng của chương trình Sức khỏe và Cuộc sống.
Đến đây là kết thúc.
Trong những chương trình lần sau.